Một máy bay trực thăng chở 5 hành khách đã bị rơi tại khu vực giáp ranh giữa Vịnh Hạ Long Quảng Ninh và Vịnh Lan Hạ của Hải Phòng.
Vào tối ngày 5 tháng 4, theo thông tin từ Cục Tuyên huấn Bộ Quốc phòng, máy bay Bell 505 số hiệu VN8650 của công ty trực thăng miền Bắc thuộc Tổng công ty trực thăng Việt Nam binh đoàn 18.
Do Đại tá Chu Quang Minh điều khiển, chở 4 khách du lịch người Việt Nam thực hiện dịch vụ du lịch ngắm cảnh Vịnh Hạ Long từ trên cao, cất cánh vào lúc 16 h 56 phút, đã mất liên lạc lúc 17 h 15 phút.
Ngay khi máy bay mất tín hiệu, công ty trực thăng miền Bắc đã phối hợp với bộ đội biên phòng và lực lượng quân sự địa phương khẩn trương tìm kiếm cứu nạn.
Vào lúc 19 h 18 phút, lực lượng tại hiện trường báo cáo đã vớt được hai thi thể cùng một số mảnh vỡ nghi là của máy bay.
Thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu Hòn Gai, Quảng Ninh cũng cho hay đơn vị đang triển khai phối hợp với các lực lượng chức năng để cứu hộ các nạn nhân trong vụ máy bay trực thăng rơi vùng biển giáp ranh giữa Vịnh Hạ Long, Quảng Ninh và Vịnh Lan Hạ của Hải Phòng.
Hiện lực lượng biên phòng, cảng vụ, ngành giao thông vận tải, các cơ quan chức năng đã khẩn cấp di chuyển bằng tàu ra vùng biển hiện trường, thực hiện công tác cứu hộ và tích cực tìm kiếm nạn.